Trong sáng nay, CDC Hà Nội đã phát đi thông báo khẩn để tìm người liên quan đến một quán cắt tóc tại quận Đống Đa.
Liên quan đến trường hợp bệnh nhân dương tính mới được phát hiện trên địa bàn quận Đống Đa vào sáng ngày 23 tháng 10.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội thông báo tìm người đến Hair Salon Mẹ Ớt tại số 36A Trần Quang Diệu, Đống Đa, Hà Nội.
Từ ngày tám tháng 10 đến ngày 22 tháng 10 năm 2021.
Người đến địa điểm trên tự cách ly, hạn chế tiếp xúc và liên hệ ngay với trạm y tế, trung tâm y tế trên địa bàn.
Hoặc trạm y tế phường Ô Chợ Dừa 0973 044 073, trung tâm y tế quận Đống Đa theo số điện thoại hai.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội 0969 082 115 hoặc 0949 396 115 để được tư vấn hướng dẫn.
Chủ động thực hiện tốt mục tiêu kép vừa đảm bảo tình hình an ninh trật tự vừa tiếp tục tập trung công tác phòng chống dịch COVID-19.
Từ tháng 10 cho đến nay, phát huy tinh thần xung kích sáng tạo, đoàn viên thanh niên công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Vừa tập trung làm tốt nhiệm vụ chuyên môn, vừa thực hiện kế hoạch tăng cường lực lượng đoàn viên cho 8 xã ngoại thành.
Tổ chức tuần tra đảm bảo an ninh trật tự vào ban đêm các ngày nghỉ cuối tuần.
Giờ một ngày.
Cuối tuần, tổ tuần tra của công an xã và dân quân xã Vĩnh Ngọc có sự tăng cường của đoàn viên các đội nghiệp vụ thuộc công an thành phố Nha Trang.
Bắt đầu lên đường làm nhiệm vụ.
Địa bàn tuần tra là trên tất cả các tuyến đường liên thôn, liên xã trên địa bàn.
Nhiệm vụ tuần tra là kịp thời phát hiện, ngăn chặn các hành vi vi phạm pháp luật, vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Cùng với đó là đẩy mạnh tuyên truyền, nhắc nhở bà con trong xã thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch, không tụ tập đông người.
Với lực lượng nòng cốt là đoàn viên thanh niên công tác tại các đội nghiệp vụ thuộc khối cơ quan cảnh sát điều tra và đội cảnh sát giao thông trật tự.
Thì định kỳ vào đêm thứ sáu và thứ bảy hàng tuần, chúng tôi sẽ thành lập tổ công tác hỗ trợ tuần tra kiểm soát luân phiên trên địa bàn các xã.
Đảm bảo tuần tra khép kín địa bàn, kịp thời phát hiện và bắt xử lý các đối tượng hoạt động phạm tội, phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm giao thông đường bộ.
Là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.
Bên cạnh đó, chúng tôi cũng đã chú trọng tuyên truyền, đồng thời yêu cầu người dân chấp hành nghiêm các quy định của địa phương trong công tác phòng chống dịch.
Đảng ủy, ủy ban cũng đánh giá cao và ghi nhận cái kết quả của kết hợp, trong đó là đẩy mạnh tuần tra kiểm soát khép kín, kết hợp phòng chống dịch Covid-19 trên địa bàn 8 xã, trong đó có xã Vĩnh Ngọc.
Trên cơ sở kế hoạch của đoàn công an thành phố, đảng ủy ban là chỉ đạo lực lượng công an xã.
Lực lượng quân sự, cán bộ công chức là tham gia phối hợp tuần tra khép kín trên địa bàn.
Trong thời gian qua đã phát hiện là bàn giao công an xã lập một hồ sơ, một trường hợp có hành vi đánh bài.
Bốn trường hợp là vi phạm trong lĩnh vực an toàn giao thông đường bộ.
Hai trường hợp là tạm giữ mô tô các loại và giải tán là 30 nhóm thanh niên tụ tập uống rượu bia ở cộng đồng.
Tổ tuần tra xã Phước Đồng, quá trình tuần tra làm nhiệm vụ, tổ tuần tra đã phát hiện xử lý khá nhiều trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Và các quy định phòng chống dịch như không đội mũ bảo hiểm khi đi xe máy, đi xe máy vào đường ngược chiều, không đeo khẩu trang ở nơi công cộng.
Thậm chí một số trường hợp người dân không đeo khẩu trang, tập trung ăn nhậu ngay trên đường giao thông, tổ chức đánh bài trong quán nước.
Tổ tuần tra đã yêu cầu giải tán, một số trường hợp đã bàn giao cho chính quyền địa phương xử lý theo quy định. Tính từ đầu tháng 10 đến nay, thì đoàn thanh niên công an phố Trang cũng đã phát hiện.
tổ tuần tra đã yêu cầu giải tán một số trường hợp đã bàn giao cho chính quyền địa phương xử lý theo quy định
Sau một thời gian dài quyết liệt thực hiện nhiều biện pháp, tình hình dịch bệnh COVID-19 ở tỉnh Khánh Hòa nói chung.
Thành phố Nha Trang nói riêng về cơ bản đã được kiểm soát. Cấp độ dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh hiện ở mức nguy cơ trung bình.
Tuy nhiên, một bộ phận người dân hiện nay lại có tâm lý chủ quan.
tổ tuần tra đã yêu cầu giải tán một số trường hợp đã bàn giao cho chính quyền địa phương xử lý theo quy định
tổ tuần tra đã yêu cầu giải tán một số trường hợp đã bàn giao cho chính quyền địa phương xử lý theo quy định